Từ ngày hôm qua, miền Bắc trong đó có thủ đô Hà Nội thì đã xuất hiện mưa rất là to rồi.
Không biết đây có phải là dự báo một cái tín hiệu cho đợt mưa diện rộng sắp tới không chị Đinh Hạnh?
Vâng, mưa rông thì từ đêm ngày hôm qua thì không chỉ xuất hiện ở Bắc Bộ mà mưa rông cũng đã quay trở lại với khu vực từ Thanh Hóa, Hà Tĩnh.
Đến sáng sớm ngày hôm nay thì mưa có thể xuất hiện trên diện rộng tại các tỉnh miền núi phía Bắc.
Có nơi mưa to trên 50 mm kèm theo rông sét và mưa đá.
Khi mưa rông thì quý vị cần phải tránh xa những nơi ẩm ướt, tán cây hay là cột điện để tránh gặp sự cố.
Nhiệt độ trong ngày đầu sau kỳ nghỉ lễ tại Bắc Bộ thì khá là dễ chịu, chỉ trong khoảng từ 29 đến 31 độ C.
Riêng chỉ có Điện Biên thì vẫn nắng nóng trên 33 độ C.
Vậy còn không biết tình hình tại Nam Bộ thì sao?
Vâng, riêng Nam Bộ thì trong ngày hôm nay thì tạm thời dự báo là chưa có dấu hiệu hạ nhiệt và nhiệt độ vẫn sẽ trong khoảng từ 35 đến 37 độ C.